Yoga bắt nguồn từ Ấn Độ, bao gồm các bài tập tập trung vào ba yếu tố: tư thế thể chất, kỹ thuật thở và thiền định.
Ngày nay, yoga đã trở nên phổ biến như một cách để thúc đẩy sức khỏe tinh thần và thể chất.
Có rất nhiều người nghĩ rằng yoga chỉ là những động tác tư thế uốn éo, ép dẻo kỳ lạ.
Tuy nhiên thực chất, yoga là những tư thế bài tập giúp người tập cải thiện cả về thể chất, sức khỏe lẫn tinh thần.
Tập yoga thường xuyên sẽ giúp phụ nữ cải thiện sức khỏe, giảm căng thẳng, đau nhức xương khớp, cân bằng nội tiết và ngủ ngon hơn.
Yoga là phương pháp rèn luyện kết hợp về mặt thể chất, tăng sự linh hoạt, phòng ngừa đau lưng, bệnh tim mạch.
Với nữ giới, thường xuyên tập yoga có thể đạt được rất nhiều lợi ích đối với sức khỏe.
Tập yoga giúp làm đẹp da. Đầu tiên phải kể đến đó là tác dụng của yoga với làn da.
Tập yoga thường xuyên sẽ giúp cải thiện, nuôi dưỡng làn da hồng hào cũng như làm chậm quá trình lão hóa.
Những động tác của yoga sẽ giúp cải thiện quá trình lưu thông máu huyết, giúp hệ tuần hoàn hoạt động tốt hơn.
Máu lưu thông đều để cung cấp chất dinh dưỡng, oxy cho làn da, nhờ đó giúp làn da trở nên tươi tắn.
Đồng thời, một lợi ích không thể nhắc tới khi tập yoga đó là giúp đào thải độc tố hiệu quả.
Chính điều này giúp cho làn da trở nên láng mịn, ít nổi mụn, căng bóng.
Từ đó giúp chị em trẻ trung hơn so với tuổi thật của mình.
Tăng sự dẻo dai và linh hoạt.
Tập yoga sẽ giúp cung cấp nhiều phong cách để lựa chọn.
Mỗi một cường độ khác nhau, từ nhẹ nhàng cho đến những bài tập đều đòi hỏi thể lực, nhịp độ tăng.
Một nghiên cứu đã cho thấy yoga làm chậm quá trình lão hóa và cải thiện linh hoạt ở những người lớn tuổi.
Giúp giảm thải căng thẳng, cải thiện sức khỏe tinh thần.
Các nghiên cứu đã cho thấy những lợi ích của yoga đối với sức khỏe bao gồm kiểm soát căng thẳng, sức khỏe tinh thần và cảm xúc, cải thiện giấc ngủ và sự cân bằng thân tâm trí.
Bằng cách kết hợp các kỹ thuật thở khác nhau, tương tự như thiền định, việc tuân thủ hít thở chậm hơn, dài hơn, hít vào và thở ra bằng mũi sẽ giúp bạn loại bỏ một số tác nhân gây căng thẳng, tâm trí tĩnh lặng.
Sau mỗi buổi tập yoga, bạn sẽ cảm thấy tích cực và từ đó làm việc hiệu quả hơn.
Giảm đau thắt lưng, cổ vai gáy và đau khớp.
Các nghiên cứu đã cho thấy rằng tập yoga có lợi ích đối với những người đau thắt lưng, đau cổ vai gáy. Các triệu chứng của đau nửa đầu và viêm khớp gối cũng sẽ được cải thiện.
Tăng cảm giác hạnh phúc.
Bên cạnh nâng cao sức khỏe thể chất, yoga còn giúp cải thiện tâm trạng và cảm giác hạnh phúc, giảm lo lắng.
Người tập sẽ có một giấc ngủ chất lượng hơn nhờ xoa dịu tinh thần.
Nâng cao sức khỏe xương.
Các động tác kéo giãn trong yoga giúp làm tăng cường sức khỏe cơ bắp và xương.
Ví dụ, tư thế cây cầu góp phần làm giảm đau lưng, săn chắc ở vùng cơ mông, chân, nhờ đó giúp xương dễ dẻo dai hơn.
Để thực hiện tư thế cây cầu, bắt đầu với tư thế nằm ngửa, cong hoặc đầu gối thấp, giữ khoảng cách giữa các bàn chân và hông trên thảm.
Đảm bảo đầu gối với mắt cá chân nằm trên một đường thẳng.
Đặt bàn tay ở bên cạnh, hít vào và ấn chân xuống đất, nhẹ nhàng nâng hông lên.
Người tập từ từ nâng lưng lên, lưng giữa và lưng trên sẽ ra khỏi thảm.
Chạm ngực vào cằm, hỗ trợ trọng lượng cơ thể bằng vai, cánh tay và bàn chân.
Giữ nguyên tư thế đó trong 5 hơi thở dài, thả lỏng tư thế và hạ hông xuống.
Yoga có thể giúp giảm cân.
Mặc dù khả năng đốt cháy calo của yoga ít hơn đạp xe tại chỗ.
So sánh một người phụ nữ nặng khoảng 70 kg tập yoga 30 phút, tiêu hao chỉ khoảng 149 calo.
Trong khi đó, đạp xe lại có thể đốt cháy 260 calo.
Yoga vẫn có tác dụng giảm cân và duy trì cân nặng hợp lý, bền vững hơn.
Người lớn tuổi dành 30 phút tập luyện mỗi tuần có thể ngăn tăng cân với các chỉ số cơ thể ổn định.
Người tập luyện thường xuyên với cường độ đều đặn, ăn uống khoa học cũng có thể phòng nhiều bệnh lý.
Yoga tốt cho tim mạch.
Bài tập này góp phần hạ huyết áp, cải thiện lipid ở những bệnh nhân mắc bệnh động mạch vành.
Bên cạnh đó, yoga sẽ giúp làm giảm lượng đường trong máu ở những bệnh nhân tiểu đường.
Tăng cường hệ miễn dịch.
Yoga giúp hỗ trợ nâng cao hệ thống miễn dịch, nếu khả năng miễn dịch bị suy yếu có thể làm tăng nguy cơ mắc nhiều bệnh.
Bên cạnh đó, bài tập này có thể giúp giảm thải căng thẳng, lo lắng, từ đó góp phần tăng sức đề kháng cho cơ thể.
Góp phần cân bằng nội tiết tố.
Căng thẳng có thể gây ra mất cân bằng nội tiết tố, tập yoga sẽ tập trung vào hơi thở giúp thư giãn.
Khi người tập cúi đầu thở ra, ép cơ quan trong cơ thể, một số độc tố sẽ ra khỏi cơ quan đó, kích thích cân bằng hormone. Cụ thể, tư thế rắn hổ mang chủ yếu là uốn cong.
Lưng, kéo căng ngực, vai và bụng, giúp giảm thải căng thẳng mệt mỏi. Động tác này còn góp phần tăng sức mạnh cho lưng và lưu thông máu tốt hơn.
Cách thực hiện rất đơn giản, bạn hãy nằm sấp xuyên thảm yoga, hai chân trụm vào nhau, lòng bàn tay đặt dưới vai, khỉu tay duỗi thẳng ra sau.
Dùng lực ấn đùi và hông sát sàn, sau đó sử dụng lực từ bàn tay nâng phần thân trên lên.
Người tập giữ cổ ở trạng thái cân bằng, ánh mắt hướng lên sàn nhà. Hít vào thở ra trong tư thế này 5 giây, sau đó quay trở lại vị trí ban đầu.
Tập yoga thúc đẩy thói quen ăn uống và hoạt động lành mạnh. Một cuộc khảo sát năm 2018 đối với những người trẻ tuổi có 1.820 người tham gia cho thấy.
Tập yoga thường xuyên giúp thúc đẩy thói quen ăn uống và hoạt động thể chất tốt hơn.
Những người tham gia khảo sát cho biết, đặc trưng của cộng đồng yoga là một nhóm xã hội khuyến khích kết nối, nơi việc ăn uống lành mạnh trở nên rất phổ biến.
Giúp bỏ thuốc lá hiệu quả. Một nghiên cứu do Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Hoa Kỳ tài trợ năm 2019 với 277 người tham gia.
Đã so sánh các lớp học yoga với các học lớp chăm sóc sức khỏe nói chung cũng như sự bổ trợ với những tư vấn thông thường trong một tuần.
Những người tham gia nhóm tập yoga có khả năng bỏ thuốc lá cao hơn 37% khi kết thúc chương trình 8 tuần.
Một nghiên cứu khác cũng đã được công bố vào năm 2020 cho thấy cảm giác thèm hút thuốc lá sẽ giảm đi sau một buổi tập yoga.
Người tham gia nghiên cứu là những người đang cố gắng cắt giảm hoặc ngừng thuốc lá.
Giảm các triệu chứng mãn kinh ở phụ nữ trung niên.
Đánh giá năm 2018 bao gồm 13 nghiên cứu.
Hơn 1.300 người tham gia về yoga đối với các triệu chứng mãn kinh cho thấy.
Tập yoga làm giảm bốc hỏa ở phụ nữ trung niên, cũng như cải thiện tâm lý như lo lắng hoặc trầm cảm, giúp ngủ ngon hơn.
Chất lượng giấc ngủ kém có liên quan đến béo phì, huyết áp tăng cao và trầm cảm, cùng với các chứng rối loạn khác.
Việc kết hợp yoga vào thói quen hàng ngày có thể giúp bạn có một giấc ngủ ngon hơn.
Điều này đã được chứng minh trong một nghiên cứu ở 69 bệnh nhân cao tuổi.
Họ được chia thành ba nhóm, một nhóm tập yoga, một nhóm dùng thảo dược và nhóm còn lại là nhóm đối chứng.
Kết quả cho thấy nhóm tập yoga chìm vào giấc ngủ nhanh hơn, ngủ lâu hơn và cảm thấy thoải mái hơn vào buổi sáng so với những nhóm khác.
Sở dĩ lợi ích của yoga trong việc điều hòa giấc ngủ đó là bởi vì yoga làm tăng tiết melatonin, một loại hormone giúp điều chỉnh giấc ngủ và sự tỉnh táo.
Tập yoga vừa đủ nhẹ nhàng, vừa đủ mạnh mẽ để thu hút rất nhiều người.
Cái hay của yoga là bạn không cần phải tập tất cả các tư thế.
Bạn có thể thực hành trong giới hạn riêng của mình để điều chỉnh phù hợp với nhu cầu cá nhân.
Tập yoga có thể là một liệu pháp hỗ trợ hiệu quả cho nhiều bệnh khác nhau, bao gồm như bệnh ung thư, bệnh tim mạch, viêm khớp, hen suyễn, tiểu đường, trầm cảm, đau cơ xơ hóa.
Ngay cả khi hoàn toàn khỏe mạnh, bạn vẫn sẽ được hưởng những lợi ích khi tập luyện yoga bởi nó sẽ giúp cải thiện sức bền, tính linh hoạt, sự phối hợp và phạm vi chuyển động.
Về sức khỏe tinh thần, tập yoga sẽ thúc đẩy thư giãn, cải thiện tuần hoàn, giảm căng thẳng, lo lắng, cũng sẽ giúp tăng cường sức khỏe tim mạch và có lợi cho hệ hô hấp thần kinh, hỗ trợ rất tốt cho giấc ngủ và hệ tiêu hóa.
Tập yoga không yêu cầu thiết bị hay quần áo quá đặc biệt, chỉ cần một bộ đồ có giãn, thoáng mát và một tấm thảm tập yoga sẽ giúp nâng đỡ cơ thể và tạo độ bám.
Bạn cũng có thể thực hiện các bài tập tại nhà hoặc tại văn phòng.
Nếu bạn bị hạn chế về khả năng vận động, bạn thậm chí có thể thực hiện chúng ở trên giường.
Xong đừng quên tham khảo ý kiến của chuyên gia chăm sóc sức khỏe trước khi bắt đầu tập luyện yoga.
Có rất nhiều người tin rằng bộ môn này có thể giúp họ thay đổi thế giới quan, giúp bình tâm hơn và giảm căng thẳng, nhờ đó sẽ giúp cải thiện sức khỏe của bạn.
Cho dù bạn mới tập yoga được vài buổi, vài tháng hay vài năm thì vẫn nhận được những lợi ích thiết thực sức khỏe của mình.
Càng tập yoga về lâu dài, bạn càng cảm thấy mình sẽ khỏe mạnh hơn.
Tập yoga còn giúp cải thiện chức năng não, giảm căng thẳng, tăng tính linh hoạt, ổn định huyết áp, cải thiện chức năng tình dục, giảm đau cổ lưng.
Yoga là một hình thức tập luyện thể chất an toàn với những người khỏe mạnh khi được luyện tập một cách phù hợp.
Tuy nhiên, cũng như hình thức hoạt động thể chất khác, bạn có thể bị đau khi tập yoga.
Để giảm nguy cơ chấn thương, bạn hãy tập yoga dưới sự hướng dẫn của huấn luyện viên chuyên nghiệp.